Thưa quý vị, một đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc có quy mô liên tỉnh.
Vừa bị công an tỉnh Hà Giang triệt phá, tạm giữ 5 đối tượng.
Các đối tượng bị bắt gồm Phạm Duy Linh, Lê Anh Tuấn, Trần Công Trường, Vũ Đức Thành và Đỗ Quốc Khánh.
Theo điều tra, từ đầu năm 2022 đến nay, các đối tượng đã tổ chức hoạt động đánh bạc.
Bằng hình thức mua bán số lô số đề liên tỉnh với tổng số tiền giao dịch trên 33 tỷ đồng.
Bình quân mỗi ngày khoảng 100 triệu đồng.
Lực lượng công an đã tạm giữ một xe ô tô, 15 điện thoại di động và nhiều tài liệu đồ vật có liên quan.
Chín nghi phạm đang đánh bạc dưới hình thức tổ chức ghi cá độ bóng đá thắng thua bằng tiền.
Tại khu vực phường 4 thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng thì bị lực lượng công an thành phố Đà Lạt ập vào bắt quả tang.
Tại hiện trường, tổ công tác phát hiện 4 tờ phơi ghi nội dung cá độ bóng đá.
Số tiền thể hiện là 18,1 triệu đồng, hai bộ máy tính bàn.
Hai máy tính xách tay.
Công an xác định bốn đối tượng Huỳnh Ngọc Quang, Lê Minh Hiếu, Phạm Hoàng Vũ và Hoàng Văn Sĩ.
giữ vai trò mấu chốt trong đường dây cá độ này.
Sau khi dữ liệu, các điều tra viên xác định từ ngày 8 tháng mười một.
Lê Minh Hiếu tham gia đánh bạc trực tuyến trên mạng tổng số 16.730 lần cược.
Số tiền cá độ lên tới 34 tỷ đồng.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tiếp tục xét xử sơ thẩm 74 bị cáo.
Trong đường dây buôn lậu.
Gần 200 triệu lít xăng từ Singapore về Việt Nam.
Theo Viện Kiểm sát, bị cáo Ngô Văn Thụy, cựu đội trưởng đội kiểm soát chống buôn lậu.
Khu vực miền Nam, Cục Điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan có hành vi nhận hối lộ.
830 triệu đồng của Phan Thanh Hữu, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại.
Phan Lê Hoàng Anh và Nguyễn Hữu Tứ để không bắt giữ các tàu của Hữu vận chuyển xăng dầu nhập lậu.
Viện kiểm sát đề nghị tòa tuyên phạt bị cáo Thụy mức án 15 đến 16 năm tù.
Phiên tòa sẽ nghị án và tuyên án đối với các bị cáo vào ngày 5 tháng 12 năm 2020.
Công an huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự lợi dụng chức vụ quyền.
Hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Ủy ban Nhân dân xã Hợp Tiến, huyện Kim Bôi.
Đồng thời ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với 6 đối tượng.
Lợi dụng vị trí công tác, đối tượng Bùi Văn Lăng là trưởng xóm Vãng đã cấu kết với 5 đối tượng còn.
Lại là công chức địa chính xã, lao động hợp đồng tại văn phòng đăng ký đất đai, làm khống hồ sơ.
Cấp giấy quyền sử dụng đất tại xóm Vãng, xã Hợp Tiến, huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình.
Các đối tượng đang bị tạm giam để điều tra theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Ninh Thuận tạm giữ hình sự đối tượng.
Nguyễn Văn Nhàn và Võ Thị Trang cùng chú tại tỉnh Bình Thuận để điều tra về hành vi mua bán.
Trái phép chất ma túy trên địa bàn tỉnh Ninh Thuận. Trong quá trình tuần tra kiểm soát trên tuyến quốc.
Lộ 1A, lực lượng công an phát hiện Nhàn và Trang có nhiều biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Hành chính, phát hiện Nhàn đang tàng trữ 7,5 gam ma túy. Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai đang.
Đi bán ma túy cho một con nghiện trên địa bàn tỉnh Ninh Thuận thì bị bắt giữ.
Quý vị và các bạn vừa theo.
Dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt.
Thưa quý vị, bên cạnh công tác thường xuyên là đảm bảo an ninh trật tự, Công an thành phố Hồ Chí Minh đang.
Đẩy mạnh tấn công trấn áp các loại tội phạm trong thời gian diễn ra World Cup, đặc biệt là hành vi.
Đánh bạc, cá độ. Công an 21 quận huyện và thành phố Thủ Đức tăng cường nắm tình hình, không để các loại.
Tội phạm hoạt động trong mùa World Cup. Mới đây, Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp Bộ Công an triệt phá một nhóm đánh bạc lớn. Cơ quan chức năng đã khám xét 8 địa điểm.
Tại 6 quận huyện ở tp hcm, tổng số tiền giao dịch để cá cược trong đường dây hơn 30.000 tỷ đồng.
Đây là vụ việc điển hình cho thấy lực lượng công an đang tăng cường đấu tranh với tội phạm đánh.
Bạc cá độ trên không gian mạng. Qua đó, Công an tp Hcm yêu cầu các đơn vị có kế hoạch cụ thể để.
Ngăn chặn, đấu tranh và phòng ngừa.
Trong công tác phòng ngừa và đấu tranh với tội phạm đánh bạc, trong đó có cá cược bóng đá và cũng.
Như cái việc phát sinh các cái hoạt động đòi nợ giữa các cái con bạc cá cược trong mùa World Cup, yêu cầu cụ thể.
Đó là các đơn vị phải tập trung nguồn lực từ các đơn vị nghiệp vụ của công an thành phố đến công an.
Quận huyện, phường xã để tăng cường phòng ngừa, đấu tranh với các băng nhóm, tụ điểm tập trung.
Đông người có biểu hiện nghi vấn tham gia đánh bạc và cá cược bóng đá.
Tăng cường công tác xử lý các hoạt động quảng cáo liên quan đến cá cược bóng đá, cho vay tiền phục.
Vụ cá cược kể cả trên không gian mạng, nắm các vụ đòi nợ trên các nền tảng không gian mạng.
Cũng như trong đời sống nhân dân. Trong thời điểm này, công tác tuần tra kiểm soát khép kín địa.
Bàn được xem là nhiệm vụ thường xuyên then chốt. Trong đó các tổ 363 cấp công an thành phố và công an các.
Quận huyện nêu cao tinh thần đấu tranh với tội phạm đường phố, tiến hành kiểm tra hành chính với.
Nhiều trường hợp tham gia giao thông có dấu hiệu nghi vấn, đặc biệt là vào thời điểm sau mỗi trận đấu.
Để chủ động nắm tình hình, ngăn chặn kịp thời và xử lý nghiêm các vụ tụ tập gây rối trật tự công.
Cộng, đua xe trái phép, đảm bảo các hoạt động giao thông vận tải đi lại của người dân.
Quán triệt các lực lượng tham gia cái tổ 363 thì tập trung đấu tranh vào những cái loại tội phạm mà lợi dụng các.
Cái World Cup này để là hoạt động phạm tội, từng cái đơn vị, từng cái lĩnh vực mà xác định được cái đối.
Tượng hoạt động trên cái tuyến giao thông thì nó là một cái phối hợp tổng lực để cho tổ 363 hoạt.
Lãnh đạo Công an tp Hcm đề nghị đơn vị.
Đẩy mạnh tuyên truyền, phổ biến rộng rãi đến người dân nâng cao ý thức cảnh giác phòng ngừa.
Tích cực tham gia tố giác tội phạm, phát huy phong trào toàn dân bảo vệ an ninh tổ quốc.
Để làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự ngay từ cơ sở trong thời điểm cuối năm.
Thưa quý vị, liên quan đến việc phải bồi thường cho Bộ Y tế số tiền 58 tỷ đồng trong vụ án sản.
Xuất thuốc Oseltamivir, công ty cổ phần dược phẩm Cửu Long cho biết sẽ thực hiện các thủ tục kháng.
Cáo cũng như các thủ tục pháp lý khác nhằm bảo vệ quyền lợi của các cổ đông, nhà đầu tư, tổ chức liên quan.
Cụ thể, sau khi Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội tuyên bản án sơ thẩm yêu cầu công ty cổ phần.
Dược phẩm Cửu Long phải bồi thường cho Bộ Y tế số tiền 58 tỷ đồng. Ngoài ra, công ty cũng phải nộp.
Thêm số tiền án phí 166 triệu đồng. Do liên quan đến vụ án thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm.
Trọng lợi dụng chức vụ quyền hạn khi thi hành công vụ xảy ra tại Bộ Y tế, Công ty Cổ phần Dược.
Phẩm Cửu Long và các đơn vị liên quan. Tuy nhiên, doanh nghiệp nhận thấy các sai phạm trong vụ án sản
Thuốc Oseltamivir diễn ra trong giai đoạn 2006-2008 thuộc về trách nhiệm của các cá nhân tham gia.
Ban điều hành doanh nghiệp khoảng thời gian trên. Vì vậy, doanh nghiệp này sẽ thực hiện các thủ tục.
Kháng cáo cũng như các thủ tục pháp lý khác nhằm bảo vệ quyền lợi của các cổ đông, nhà đầu tư, tổ chức liên quan.
Kính chào quý vị khán giả. Đến hẹn lại lên, năm nào cũng vậy, trong các bản báo cáo của một.
nước ngoài trong đó có tổ chức nước ngoài trong đó có tổ chức nước ngoài trong đó có tổ chức nước ngoài
Phóng viên không biên giới, gọi tắt là RSF, Việt Nam được xếp rất thấp trong danh sách.
Các nước có tự do báo chí. Chiêu trò này không mới, thực chất là tiếp tục bôi đen hiện thực về tự do báo chí.
Để chống phá Đảng, Nhà nước Việt Nam nhằm hạ thấp uy tín, vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Vừa qua, Tổ chức Phóng viên Không Biên giới RSF đã công bố cái gọi là báo cáo về chỉ số tự do báo chí thế giới.
Theo bảng xếp hạng này, tự do báo chí Việt Nam ở vị trí 174 trên 180 quốc gia và vùng lãnh thổ. Theo tôi, đây là một cái luận điệu không mới. Đối với quan điểm của tôi thì Đảng và Nhà nước chúng ta đều rất tôn trọng về tự do ngôn luận và tự do báo chí, đặc biệt là quyền tự do ngôn luận và tự do báo chí của công dân. Và điều đó nó được thể hiện ở hiến pháp và luật báo chí.
Cũng như là các luật khác. Hùa theo cái gọi là bảng xếp hạng tự do báo chí, một số trang tiếng Việt thiếu thiện chí và chống phá Việt Nam.
Như Đài Châu Á Tự Do, RFA, VOA được dịp trích dẫn, bình luận kiểu tát nước theo mưa.
tổ chức phóng viên không biên giới đã cổ vũ cho thứ tự do báo chí vô nguyên tắc không xây dựng trên nền tảng của pháp luật và tôn trọng sự thật
thực chất những cái được gọi là xếp hạng tự do báo chí hàng năm
Dân chủ, nhân quyền, Tổ chức Phóng viên Không Biên giới đã cổ vũ cho thứ tự do báo chí vô nguyên tắc, không xây dựng trên nền tảng của pháp luật và tôn trọng sự thật. Thực chất, những cái được gọi là xếp hạng tự do báo chí hàng năm.
Đối với các quốc gia hay giải thưởng nhân quyền, tự do báo chí mà tổ chức này đưa ra.
Thực chất chỉ giống như mồi câu để nhử các cá nhân có hành vi chống đối nhà nước tiếp tục quấy phá, chống đối.
Tổ chức phóng viên không biên giới RSF được thành lập vào năm 1985, có trụ sở tại Pháp.
Tổ chức này không phải do cộng đồng quốc tế thống nhất lập thành.
Mà chỉ là một tổ chức lợi dụng vỏ bọc bảo vệ tự do báo chí để tiến hành các hoạt động can thiệp chính trị vào nhiều quốc gia.
Do phải tôn trọng những tất yếu khách quan. Anh không thể tự do vô tổ chức, vô kỷ luật, vô pháp. Nền báo chí nào cũng vậy thôi. RSF đánh giá sự tự do của một nền báo chí dựa trên những ý kiến của nhóm người có hoạt động chống phá nhà nước Việt Nam.
Những nhân vật mà tổ chức này tung hô như Phạm Đoan Trang, Phạm Chí Dũng.
Hay nhóm Báo Sạch, Hiệp hội Nhà báo Độc lập Việt Nam.
Thực chất là những đối tượng vi phạm pháp luật đã bị cơ quan pháp luật Việt Nam xử lý.
Những người đã lợi dụng cái danh nghĩa nhà báo, lợi dụng quyền tự do báo chí, quyền tự do ngôn luận.
Để xâm phạm, xâm hại những lợi ích của các công dân, các tổ chức, các tập thể.
Thì rõ ràng chúng ta khẳng định đây là những cái việc vụ việc này chúng ta xử lý những người vi phạm pháp luật.
Bản báo cáo về tự do báo chí của RSF cũng bị nhiều học giả chỉ trích.
Như giáo sư Sharon George, Singapore, là tác giả cuốn Freedom from the Press cho rằng.
Bảng xếp hạng của RSF là thiếu độ tin cậy do khi biên soạn một chỉ số nhưng lại tập hợp các chỉ số khác nhau.
Trong khi đó, giáo sư Salim Lamrani của Đại học La Guénion, Pháp chỉ rõ.
RSF không phải là một tổ chức bảo vệ quyền tự do báo chí.
Trên thực tế, các công ước quốc tế cũng như luật pháp của các nước đều coi tự do báo chí.
Là một quyền cơ bản, nhưng đó không phải là sự tự do tuyệt đối mà phải có giới hạn nhất định.
Tại Việt Nam, trong mọi hoàn cảnh, Đảng và Nhà nước luôn tôn trọng và đảm bảo.
Ngày càng tốt hơn các quyền con người, trong đó có quyền tự do ngôn luận, tự do báo chí của công dân.
Hiện Việt Nam có hơn 800 cơ quan báo chí với đủ thể loại, từ báo in, phát thanh, truyền hình đến báo điện tử.
Mô hình tòa soạn hội tụ với đầy đủ các loại hình báo chí tại nhiều cơ quan báo chí cũng đang được quan tâm thúc đẩy.
Khoảng 40.000 người đang công tác tại các cơ quan báo chí đang hàng ngày, hàng giờ truyền tải thông tin trong nước và quốc tế.
Một cách khách quan, trung thực, đáp ứng đầy đủ nhu cầu thông tin của người dân.
Rõ ràng cái sự phát triển ấy có được chính là nhờ cái nền tảng của tự do báo chí thể hiện qua cái quy định của pháp luật.
Qua sự sáng tạo của nhà báo, qua việc xây đắp đội ngũ để tạo nên cái sự đa dạng, đa sắc màu của nền báo chí cách mạng.
Đáp ứng cái nhu cầu ngày càng sinh động, ngày càng cao hơn của công chúng trong xã hội.
Cùng với sự phát triển và hội nhập của đất nước, các phóng viên, nhà báo, các hãng thông tấn truyền thông trong và ngoài nước.
Luôn được tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất để tác nghiệp và đến gần hơn với công chúng Việt Nam, đặc biệt là tại những sự kiện lớn.
Tự do là gì chúng ta thấy rất rõ rồi. Các nhà báo ở Việt Nam, các nhà báo của Việt Nam và các nhà báo quốc tế tác nghiệp Việt Nam thì có ai bị trở ngại đâu.
Chúng ta thấy có các kênh truyền hình của CNN, BBC, Reuters, các kênh.
Các kênh truyền hình khác của phương Tây, của các nước phương Tây, của các nước bạn bè cũng xuất hiện rất nhiều Việt Nam.
Thì rõ ràng chúng ta thấy là báo chí đang phát triển rất là thuận lợi ở Việt Nam.
Tại Việt Nam, báo chí cách mạng đã và đang trở thành cầu nối giữa ý Đảng, lòng dân, tạo đồng thuận xã hội, thúc đẩy công cuộc xây dựng phát triển đất nước.
Báo chí cũng là phương tiện để người dân đóng góp ý kiến phản biện đối với các chính sách pháp luật của nhà nước, là công cụ để bảo vệ lợi ích xã hội, bảo vệ quyền của người dân.
báo chí cũng là phương tiện để người dân đóng góp ý kiến phản biệt đối với các chính sách pháp luật của nhà nước là công cụ để bảo vệ lợi ích xã hội bảo vệ lợi ích xã hội bảo vệ lợi ích xã hội

Rõ ràng, sự lớn mạnh của nền báo chí cách mạng Việt Nam hiện nay không thể xuất hiện dưới một thể chế mà như các luận điệu xuyên tạc mô tả.
Của báo chí cách mạng Việt Nam hiện nay là chứng cứ vững chắc khẳng định quyền tự do báo chí Việt Nam đã và đang được đảm bảo theo quy định của pháp luật và công ước quốc tế.
Thưa quý vị, người phương Tây có câu ngạn ngữ rằng một nửa cái bánh mì thì vẫn là bánh mì, nhưng một nửa sự thật thì chưa hẳn đã là sự thật.
Điều này rõ ràng không có gì phải bàn cãi, đặc biệt là đối với báo chí truyền thông thì một trong những nguyên tắc quan trọng hàng đầu trong hoạt động của mình đó là phải phản ánh sự thật khách quan.
Tôn trọng sự thật một cách tuyệt đối, toàn vẹn.
Chính vì thế, những kiểu nhân danh tự do để vi phạm tự do ngôn luận, tự do báo chí một cách trắng trợn, tinh vi, có hệ thống cần phải được nhận diện, bác bỏ và lên án.
Đến đây, phần trình bày của tôi cũng xin được khép lại. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.